Tại Thái Bình, đến 6 giờ sáng nay, 1.296 tàu thuyền với 3.560 lao động đang hoạt động khai thác.
Thủy hải sản trên biển trên sông ở tỉnh Thái Bình đã về nơi tránh trú bão an toàn.
Tại các khu neo đậu trong và ngoài tỉnh.
Tại huyện Tiền Hải, công tác kêu gọi tàu thuyền hướng dẫn ngư dân đã đưa 400 tàu thuyền.
Vào nơi tránh trú bão an toàn.
Huyện ven biển Thái Thụy nơi có 556 tàu thuyền với trên 1.760 lao động.
Đến 6 giờ sáng nay, tất cả phương tiện đã vào nơi neo đậu an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Thái Thụy.
Trên 150 phương tiện với trên 500 lao động do đồn biên phòng Trà Lý quản lý.
Thì đã có 144 phương tiện với 421 lao động neo đậu tại các bến trong tỉnh.
Ba phương tiện với 93 lao động neo đậu tại các bến ngoài tỉnh.
Phương tiện với trên 1.220 lao động do đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Diêm Điền quản lý.
Đã có 360 phương tiện với 1.063 lao động neo đậu tại các bến trong tỉnh.
Sáu phương tiện với 117 lao động neo đậu ở các bến ngoài tỉnh.
Hiện nay, tỉnh Thái Bình đã và đang gấp rút sơ tán, di rời dân trên các chòi trông coi ngao.
Số dân nuôi trồng thủy sản ngoài đê chính, sơ tán dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Trong các nhà yếu không bảo đảm an toàn.